Đến đỉnh cao với các cuộc đấu tranh ngày càng quyết liệt, ngày 31 tháng 3 năm 1930, dưới sự lãnh đạo của huyện ủy, nhân dân các làng xã thuộc huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An khẩn trương chuẩn bị cho cuộc tổng biểu tình.
Những người hăng hái dũng cảm nhất trong lực lượng tự vệ xung phong vào các đội tự vệ cảm tử, tự vệ oanh liệt, còn gọi là xích vệ, tự vệ đỏ.
Đại hội lần thứ nhất của Đảng họp tại Macau, Trung Quốc từ ngày 27 đến ngày 31 tháng 3 năm 1935 đã có riêng một nghị quyết về đội tự vệ, trong đó chỉ rõ.
Đối đầu với khủng bố trắng thì vấn đề hộ vệ quần chúng hàng ngày và trong các cuộc tranh đấu.
Là vấn đề cần thiết quan trọng cho cách mạng tiến hành. Đảng Cộng sản đã có chủ trương và thực hành tổ chức tự vệ đội của công nông.
Nghị quyết này đánh dấu bước trưởng thành quan trọng của Đảng trong công tác xây dựng lực lượng vũ trang bảo vệ Đảng, bảo vệ cách mạng ở cơ sở.
Những vấn đề có tính nguyên tắc về xây dựng đội tự vệ được đề cập một cách cơ bản và có hệ thống.
Thời kỳ này, các cuộc đấu tranh, biểu tình, bãi công ở thành phố, nhà máy, hầm mỏ, các cuộc diễn thuyết của cán bộ cách mạng, các cuộc giải truyền đơn, dán khẩu hiệu đều có đội tự vệ làm nhiệm vụ canh gác bảo vệ.
Đó là hoạt động chuẩn bị lực lượng quan trọng cho phong trào đấu tranh giải phóng dân tộc, khởi nghĩa giành chính quyền.
Trong thời kỳ 1939-1945, khi thế cách mạng của quần chúng phát triển mạnh mẽ, phong trào cách mạng giải phóng dân tộc dâng cao trong toàn quốc.
Đảng chủ trương xây dựng các đội tự vệ với nhiều hình thức, phương thức hoạt động phong phú đa dạng như đội hộ lương, diệt ác ở Cao Bằng và một số tỉnh Việt Bắc, đội trừ gian ở các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ.
Ban công tác đội bảo vệ an toàn khu, đội danh dự Việt Minh ở Hà Nội, đội tự vệ ở Trung Kỳ.
Ở một số địa phương, lực lượng tự vệ được tổ chức dưới các tên gọi vũ trang dân chúng đội, xung phong đội, tiền quân phục quốc đội, thanh niên xích vệ đội.
Hoạt động của các tổ chức này tập trung vào nhiệm vụ bảo vệ Đảng, bảo vệ phong trào cách mạng, bảo vệ quần chúng nhân dân.
Năm 1940, các đội tự vệ, du kích đã phát triển ngay trong các nhà máy, cơ sở công nghiệp giữa lòng Sài Gòn, làm nhiệm vụ bảo vệ cán bộ, cơ sở cách mạng, chuẩn bị các hoạt động biểu tình, đấu tranh vũ trang.
Tháng 11 năm 1941, Tỉnh ủy Cao Bằng thành lập đội tự vệ cứu quốc với nhiệm vụ bảo vệ lãnh tụ, bảo vệ cơ quan lãnh đạo của Đảng, bảo vệ căn cứ địa, giữ vững đường giao thông liên lạc, làm công tác tuyên truyền và huấn luyện cho lực lượng tự vệ cứu quốc địa phương.
Năm 1942, lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc chỉ thị phân tán đội tự vệ cứu quốc, đưa cán bộ, đội viên về các nơi xây dựng lực lượng vũ trang địa phương, tích cực và chủ động chuẩn bị sẵn sàng ứng phó với các cuộc khủng bố của địch.
Cuối năm 1942, ở cả chín châu của tỉnh Cao Bằng đều tổ chức các hội cứu quốc.
Tháng 4 năm 1944, Trung ương Đảng quyết định xây dựng ATK 2 nối liền với ATK 1, tạo thành một an toàn khu rộng lớn nối liền Hà Nội với các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, Thái
Nguyên, Tuyên Quang và Cao Bằng.
Đội công tác đặc biệt bảo vệ ATK 2 do đồng chí Nguyễn Trọng Tỉnh, Bí thư Ban Cán sự Đảng tỉnh Bắc Giang trực tiếp phụ trách.
Phối hợp với lực lượng tự vệ địa phương tuyên truyền cho quần chúng về tinh thần cảnh giác cách mạng, thực hiện khẩu hiệu 30 và cách thức truyền tin báo động khi có địch lùng sục.
Với địa thế hiểm yếu, Tuyên Quang trở thành trung tâm đầu não và căn cứ địa của cách mạng Việt Nam, là nơi ở làm việc của lãnh tụ Hồ Chí Minh và Trung ương Đảng.
Ngay từ thời kỳ tiền khởi nghĩa, phong trào cách mạng ở Tuyên Quang phát triển mạnh mẽ. Cơ sở Việt Minh được xây dựng tại các huyện Sơn Dương, Chiêm Hóa, Hàm Yên, Yên Sơn, Nà Hang.
Mặt trận Việt Minh, các địa phương ra sức xây dựng lực lượng cách mạng, đặc biệt là lực lượng tự vệ, du kích.
Trong chỉ thị về sửa soạn khởi nghĩa, ngày 7 tháng 5 năm 1944, Tổng bộ Việt Minh nêu rõ.
Đội tự vệ cứu quốc là một thứ tổ chức gồm những người hăng hái, tinh nhanh, khỏe mạnh, họp lại thành từng đội nhỏ để canh gác, dò xét quân địch, thông tin cho đoàn thể.
Lúc quần chúng tranh đấu thì mang khí giới ủng hộ cho quần chúng, lúc các chiến sĩ khai hội hay đi lại thì tự vệ cho các chiến sĩ.
Đêm 9 tháng 3 năm 1945, phát xít Nhật đảo chính thực dân Pháp chiếm Đông Dương.
Nắm bắt thời cơ thuận lợi về mâu thuẫn giữa phát xít Nhật và thực dân Pháp đã lên đến cực điểm.
Ngày 12 tháng 3 năm 1945, Trung ương Đảng ra chỉ thị Nhật Pháp bắn nhau và hành động của chúng ta.
Quán triệt chỉ thị của Trung ương Đảng, các đội trinh sát, đội trừ gian, tự vệ cứu quốc vừa làm nhiệm vụ bảo vệ khu căn cứ, vừa trừng trị những tên Việt gian tay sai của Pháp, Nhật.
Tại Cao Bằng, đội hộ lương diệt ác của Việt Minh đã trừng trị tên chánh án ngay tại nhà riêng của y.
Diệt tên tổng đoàn Hoàng Phài khi tên này đang chỉ huy lính dõng lùng bắt cán bộ cách mạng.
Diệt tên Chánh Hinh, tự phong là tư lệnh Cao Bắc Lạng.
Ở Bắc Cạn, đội tự vệ xử bắn Chi Châu Đồng Phúc Quân và một số tay sai của phát xít Nhật.
Tại Hà Giang, đội tự vệ Nà Sài đã theo dõi và bắt hai tên gián điệp Nhật giao cho cán bộ Việt Minh xử lý.
Đội tự vệ Yên Định Bắc Mê bắt 6 tên mật thám Nhật đang lén lút xâm nhập khu căn cứ.
Ở Tuyên Quang, đội trinh sát vũ trang trừ gian đã trừng trị 3 tên Việt gian thân Nhật có nhiều tội ác với nhân dân.
Ngày 15 tháng 5 năm 1945, Xứ ủy Bắc Kỳ thành lập đội danh dự trừ gian, sau đổi là đội danh dự Việt Minh, biên chế thành nhiều nhóm hoạt động ở Hải Phòng, Hải Dương, Hà Nội để nắm tình hình, tổ chức trừ diệt mật thám tay sai Nhật Pháp.
Tính riêng 13 tỉnh thành miền Bắc, các đội trinh sát, đội trừ gian, đội tự vệ đã tiêu diệt 97 tên mật thám Pháp, Nhật, cường hào gian ác.
Cách mạng Việt Nam đang ở thời kỳ cao trào thì chiến tranh thế giới lần thứ hai kết thúc.
Chấp lấy thời cơ nghìn năm có một, từ ngày 18 tháng 8 đến ngày 26 tháng 8 năm 1945, các tỉnh Bắc Bộ lần lượt khởi nghĩa giành chính quyền thắng lợi.
Tham gia tổng khởi nghĩa có lực lượng tự vệ cứu quốc, các đội danh dự Việt Minh, đội trinh sát, đội trừ gian, góp phần cho tổng khởi nghĩa tháng 8 đã đập tan bộ máy thống trị của phát xít Nhật, thực dân Pháp.
Các tổ chức đầu tiên của Công an Nhân dân như Liêm phóng, Cảnh sát ở Bắc Bộ, Trinh sát ở Trung Bộ, Quốc gia tự vệ cuộc ở Nam Bộ được thành lập. Cuối bài viết, Bộ trưởng Trần Đại Quang khẳng định, ngay từ khi ra đời, lực lượng Công an Nhân dân đã được Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, giáo dục, rèn luyện thành lực lượng chuyên chính sắc bén.
cuối bài viết bộ trưởng trần đại quang khẳng định
Vẻ vang 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng công an nhân dân nguyện tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc, hết lòng phục vụ nhân dân.
Tiếp tục nỗ lực phấn đấu vươn lên, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Tích cực góp phần thực hiện thắng lợi sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước, sự tin yêu của nhân dân.
Hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vào sáng qua, gần 100 đại biểu thay mặt cho 600 cán bộ và 6.000 học viên của trường Đại học Phòng cháy chữa cháy ở cả hai miền Bắc Nam.
Đã đoàn tụ về trước tượng đài bảo vệ an ninh Tổ quốc thuộc khu di tích Nha Công an Trung ương.
Xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang để báo cáo kết quả dạy và học của nhà trường trong gần 40 năm qua.
Tại khu di tích Nhà Công an Trung ương, đoàn đã làm lễ dâng hương, dâng hoa báo công với Bác và tưởng niệm tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Thế hệ cán bộ chiến sĩ công an đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Trải qua gần 40 năm xây dựng và phát triển, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã giành được những thành tựu to lớn trên các mặt công tác.
Ra đời và trưởng thành trong khói lửa của cuộc chiến tranh chống đế quốc Mỹ.
Các thế hệ cán bộ, giáo viên, công nhân viên và học viên nhà trường đã kế thừa, phát huy truyền thống cách mạng vẻ vang của Đảng.
Của lực lượng công an nhân dân mưu trí, dũng cảm, kiên cường chiến đấu với giặc lửa, bảo vệ tài sản của nhà nước.
Tính mạng và tài sản của nhân dân, góp phần giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Nhớ lời dạy của Bác, vì lợi ích 10 năm thì phải trồng cây, vì lợi ích trăm năm thì phải trồng người.
Gần 40 năm qua, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã không ngừng thi đua, khắc.
Mọi khó khăn, phấn đấu vì sự nghiệp giáo dục, thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng là địa chỉ đào tạo duy nhất của cả nước, đào tạo cán bộ làm công tác phòng cháy chữa cháy.
Có trình độ thạc sĩ, cử nhân, trung cấp và các trình độ thấp hơn cho lực lượng công an nhân dân và các ngành kinh tế xã hội.
Ngay cả các đồng chí lão thành mỗi lần đến với khu di tích nhà Công an Trung ương cũng rất là bồi hồi xúc động.
Tôi cũng tin tưởng rằng.
Các đồng chí cán bộ giáo viên trẻ của trường cũng sẽ phát huy cái truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân 70 năm qua.
Cũng như là truyền thống của nhà trường gần 40 năm.
Có thể nói, hành quân về nguồn là hoạt động có ý nghĩa to lớn, đẩy mạnh công tác giáo dục về lòng yêu nước.
Những chiến công oanh liệt của nhân dân ta trong sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Qua đó, mỗi cán bộ chiến sĩ trường Đại học Phòng cháy chữa cháy sẽ tiếp tục.
Noi gương Bác, thực hiện tốt 6 điều Bác dạy đối với lực lượng công an nhân dân.
Cần kiệm, liêm chính, chí công, vô tư, dũng cảm, kiên quyết khắc phục, sửa chữa những sai lầm, khuyết điểm.
Không ngừng học tập và trau dồi đạo đức cách mạng.
Tiếp tục thực hiện thi đua dạy tốt, học tốt, nguyện chung sức đồng lòng giữ vững truyền thống đoàn kết.
Dân chủ, sáng tạo, tập trung mọi trí tuệ, sức lực cho mục tiêu đào tạo nguồn nhân lực.
Làm công tác phòng cháy chữa cháy chất lượng cao, phục vụ sự nghiệp xây dựng, phát triển đất nước ngày càng giàu mạnh.
Chương trình xin được tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Ngày 11 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Vừa bắt đối tượng dùng dao đâm nhiều người khác trong tiệc cưới.
Trước đó ngày 8 tháng 8.
Sau khi dự đám cưới tại nhà ông Phạm Văn Nhin ở thôn Làng Măng, xã Ba Dinh, huyện Ba Tơ.
Nguyễn Văn Đủ ở thôn Đồng Văn, xã Ba Dinh thấy Phạm Văn Then, 20 tuổi.
Ở xã Ba Tô, huyện Ba Tơ điều khiển xe mô tô trong đám cưới ra và tự ngã xuống đường.
Vì ngứa mắt cho rằng tóc Then nhuộm màu đỏ, Đủ dùng chân đá nhiều lần vào người Then.
Tiếp đó Đủ rút con dao bấm trong túi quần đâm vào bụng Then.
Khi Then ngã gục xuống đất, anh Phạm Văn Khí, 35 tuổi, đi dự đám cưới đã chạy đến ôm Then đưa đi cấp cứu.
Nguyễn Văn Đủ tiếp tục xông tới dùng dao đâm vào cổ phía sau gáy của Phạm Văn Khí gây thương tích.
Tình cờ gặp ông Phạm Văn Đết ở thôn Dọc Măng, xã Ba Tô đi bộ, đối tượng tiếp tục dùng dao xông tới.
Đâm vào vùng mặt ông, làm ông Đết ngã gục xuống đất.
Sau đó, người dân đã khống chế bắt giữ Nguyễn Văn Đủ và giao cho cơ quan công an.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An cho biết, đơn vị này đang tạm giữ đối tượng Bùi Anh Đức.
Sinh năm 2000, trú tại khối 11, phường Cửa Nam, thành phố Vinh về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 6 tháng 8, Bùi Anh Đức cùng đồng bọn đi xe máy đến đoạn đường Tạ Quang Bửu.
Phường Bến Thủy thì thấy anh Bùi Quang Thắng đang điều khiển chiếc xe đạp điện.
Lợi dụng trời tối, đường vắng vẻ, đồng bọn của Đức cầm lái đã điều khiển xe máy chạy ngang với xe anh Thắng.
Sau đó đạp ngã xe anh Thắng. Bùi Anh Đức ngồi phía sau xe máy liền nhảy xuống.
Rồi dùng mũ bảo hiểm đập liên tiếp vào đầu anh Thắng. Sau đó Đức rút con dao nhọn giấu trong người.
Đưa cho đồng bọn để khống chế anh Thắng và cướp chiếc xe đạp điện, nhanh chóng tẩu thoát.
Ngày 7 tháng 8, khi hai đối tượng mang chiếc xe cướp được đi bán thì bị công an phường Hồng Sơn phát hiện.
Thấy nhiều điểm nghi vấn nên tiến hành kiểm tra hành chính. Tuy nhiên, khi thấy lực lượng chức năng.
Hai đối tượng đã bỏ chạy. Bùi Anh Đức điều khiển chiếc xe đạp điện bỏ chạy được khoảng 100 mét.
Thì bị công an bắt giữ, còn đồng bọn của Đức đã nhanh chân tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, Bùi Anh Đức khai nhận trước đó đã từng thực hiện 3 vụ cướp tài sản trên địa bàn.
Thành phố Vinh. Hiện công an đang truy bắt đồng bọn của Đức, đồng thời mở rộng điều tra để xử lý đúng.
Theo quy định của pháp luật. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra vụ án lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản bằng hình thức giả danh cán bộ công ty xổ số xảy ra tại thành phố Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang, Bắc Giang và một số tỉnh thành phố trong toàn quốc.
Khởi tố 4 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Gồm Lê Văn Nguyên, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Trú tại quận 6, thành phố Hồ Chí Minh. Võ Văn Đầy, sinh năm 1990, trú tại huyện Lai Vung.
Tỉnh Đồng Tháp. Trần Phước Minh sinh năm.
1982, trú tại phường 12, quận 11, tp hcm, Đặng Thị Hồng Hà.
Sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại quận 3, thành phố Hồ Chí Minh, trú tại huyện Đức Hòa.
Tỉnh Long An, nguyên giám đốc doanh nghiệp tư nhân Hải Thịnh.
Quá trình điều tra vụ án, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã xác định được phương.
Thức thủ đoạn lừa đảo mà các bị can thực hiện. Trong quá trình gây án, các đối tượng thường.
Sử dụng sim điện thoại rác, giấy chứng minh nhân dân và tên giả gây khó khăn cho công tác điều tra.
Nhằm trốn tránh sự trừng trị của pháp luật.
Với phương thức thủ đoạn lừa đảo tinh vi, các bị can đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt.
Tài sản đối với nhiều bị hại ở các tỉnh thành phố trong toàn quốc.
Để phục vụ công tác điều tra mở rộng, tìm người bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đề nghị những ai đã bị các đối tượng trên lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên hệ với cơ quan.
Cảnh sát điều tra Bộ Công an cùng phối hợp giải quyết, đồng thời thông báo phương thức thủ đoạn.
Của các đối tượng trên để quần chúng nhân dân cảnh giác, tránh việc bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Địa chỉ liên hệ: phòng 8 Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, số 14, ngõ 55 đường Hoàng Hoa Thám.
Phường Ngọc Hà, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội. Điện thoại 069 424 45 0912 523 097.

Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên vùng biển miền Trung, tàu cảnh sát biển hai.
Hải đội 202 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng biển Cảnh sát biển 2 đã cứu nạn thành công tàu cá QNA 93853 TS.
Gặp nạn đang bị trôi giạt nhiều giờ trên biển.
Đại úy Đàm Minh Khoa, thuyền trưởng tàu cảnh sát biển 202 cho biết vào lúc 12 h ngày 10 tháng 8 năm 2000.
Mười năm, trong lúc biên đội đang tuần tra kiểm soát trên biển, tàu nhận lệnh khẩn cấp từ sở chỉ huy vùng.
Cảnh sát biển 2 chuyển hướng thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn tàu QNA 93853 TS.
Đang gặp nạn, cách đông đảo Cồn Cỏ khoảng 80 hải lý. Sau hơn 3 giờ tìm kiếm vào lúc 15 giờ 15 phút cùng ngày.
Tại khu vực biển cách Đông Bắc đảo Cù Lao Chàm, tỉnh Quảng Nam 80 hải lý, cách vị trí ban đầu 5 hải lý.
Do bị trôi giạt, tàu cảnh sát biển 2012 đã nhanh chóng tiếp cận và tổ chức cấp cứu tàu bị nạn.
Trên tàu bị nạn có 8 thuyền viên, ông Trần Độ, quê quán Hội An, Quảng Nam là thuyền trưởng.
Tàu QNA 93853 TS là tàu dịch vụ hậu cần nghề cá. Quá trình hoạt động trên biển, tàu bị hỏng máy, gãy chân vịt, nước tràn vào hai bên mạn.
Tàu mất khả năng cơ động, lương thực trên tàu đã hết, các thuyền viên rất hoang mang và lo lắng.
Sau khi ổn định tàu bị nạn, cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển 2012 đã khẩn trương tiếp tế lương thực, thực phẩm, nước uống, khắc phục hỏng hóc ban đầu.
Đến ngày hôm nay ngày 1 tháng 8, đến ngày 1 tháng 8, tàu cảnh sát biển 2012 đã lai dắt tàu QNA 93853 TS.
Về khu vực cửa Đại Hội An, bàn giao cho Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đảm bảo an toàn cho người và phương tiện.
Thưa quý vị, như các bản tin trước chúng tôi đã đề cập đến thực trạng tiêu thoát nước của Hà Nội mỗi khi đến mùa mưa bão, đặc biệt là tình trạng ngập úng cục bộ ở nhiều tuyến phố.
Bên cạnh tính chủ động của người dân, xét về quy hoạch thoát nước và vận hành hệ thống này cũng có nhiều bất cập, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hiện nay Hà Nội có 33 quận huyện.
Thì có tới 23 điểm được các ban ngành của thành phố Hà Nội xác định là úng ngập cục bộ.
Chưa nói nếu mưa to sẽ tăng lên khoảng 50 điểm.
Các quận huyện được xác định là điểm nóng gồm quận Cầu Giấy, quận Thanh Xuân, Hoàng Mai, vân vân.
Theo thiết kế, hiện nay Hà Nội vẫn đang cải tạo theo dự án thoát nước từ năm 1995.
Tuy nhiên thì trong quá trình phát triển của thành phố thì chúng ta phát triển ra phía bên trái của sông Tô Lịch và đây là lưu vực Tả Nhuệ.
Lưu vực này thì là lưu vực đang phát triển.
Thì cái việc mà xây dựng đầu tư các hệ thống cơ sở hạ tầng thì còn đang trong quá trình thực hiện.
Nên điều đó gây cái áp lực không nhỏ lên trên cái hệ thống thoát nước của thành phố.
Hà Nội được mở rộng cũng đồng nghĩa với việc hệ thống thoát nước thiếu đồng bộ.
Toàn bộ khu vực Tả Nhuệ, việc thoát nước vẫn chủ yếu dựa vào hệ thống kênh.
Mương có sẵn là chính.
Còn các khu vực hữu nhuệ như Hà Đông, Hoàng Mai được cải tạo xây dựng theo hệ thống thoát nước lưu vực sông Tô Lịch.
Nhưng ở đây có điều ngược lại.
Một số khu vực như Từ Liêm, Cầu Giấy bị úng ngập là điều dễ hiểu vì không nằm trong hệ thống thoát nước lưu vực sông Tô Lịch.
Nhưng một số khu vực như Thanh Xuân, Hoàng Mai, hệ thống thoát nước theo dự án lưu vực sông Tô Lịch thì lại bị hay ngập nhiều.
Mưa vừa qua ấy, là thực ra là nó ở Hà Nội.
Lượng mưa nó cũng chỉ khoảng 50 ly nhưng mà khoảng đấy, thế nhưng mà nó tập trung chủ yếu ở cái vùng phía nam phía trạm bơm này.
Tức là vùng phía Nam này, ví dụ như quận Hoàng Mai hay là ở phía bên một phần của quận Thanh Xuân. Thì cái
Cái vấn đề ở chỗ đấy là vì mưa nó tập trung trong thời gian ngắn nên là nó phải cần phải có thời gian nó tiêu thoát.
Một bất cập nữa trong thoát nước là Hà Nội đang xây dựng nhiều dự án.
Nhiều công trình vẫn đang trong thời gian thi công như các tuyến kênh mương của dự án thoát nước Hà Nội giai đoạn 2.
Các công trình hạ tầng kỹ thuật xây dựng cầu vượt, đường sắt trên cao, đường vành đai 3 liên quan đến hệ thống thoát nước, chống úng ngập.
Đứng trước thực trạng như thế thì cái trách nhiệm của công ty thoát nước Hà Nội như thế nào?
Đứng trước cái tâm lý như vậy thì thứ nhất là chúng tôi xác định là gì?
Là cái nhiệm vụ của chúng tôi là đảm bảo cái về mặt thoát nước cho hoạt động bình thường của nhân dân.
Cho nên là dù rằng lý do khách quan hay lý do chủ quan, chúng tôi cũng rất là mong là mọi người dân chia sẻ với cái điều kiện mà thực trạng hiện nay chúng ta đang có.
Thực tế đó cũng chỉ là sự giải thích cho tình trạng úng ngập của Hà Nội vốn xảy ra thường xuyên khi mùa mưa đến.
Những bất cập trong hệ thống thoát nước của thành phố chưa được cải thiện.
Ở khía cạnh nào đó, người dân hoàn toàn có thể nghĩ đến trách nhiệm của các ban ngành khi những tuyến phố bị ngập úng như thế này.

Trong khi chờ những giải pháp tối ưu, người dân vẫn phải chủ động để tự bảo vệ mình.
Nhưng quả thật cũng thật khó.
Sáng ngày hôm qua tại Hà Nội, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức lễ ra mắt các đơn hành.
Đội phó đội cảnh sát giao thông số 6 cho biết, thời gian qua tình trạng xe khách chạy chậm trong nội đô để đón trả khách trên đường diễn ra khá phổ biến, gây mất trật tự an toàn giao thông nghiêm trọng.
Hiện đội cảnh sát giao thông số 6 đang tăng cường kiểm tra xử lý đối với những nhà xe vi phạm.
Theo Thiếu tá Thành, ngoài việc xử lý nghiêm với nhà xe bắt khách dọc đường, cũng cần đề xuất xử phạt cả hành khách bắt xe ngoài bến.
Ông Lê Quang Vinh, đội trưởng đội thanh tra giao thông quận Hoàng Mai cho biết, việc hành khách bắt xe ngoài đường là nguyên nhân dẫn đến vi phạm của các nhà xe chạy rùa bò bắt khách trên đường.
Với thực trạng như vậy, đội trưởng đội thanh tra cũng đồng tình xử phạt cả hành khách bắt xe dọc đường.
ngay sau khi được điều trị tại trung tâm y tế sáu trong số bảy nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn giao thông
Nhân bị thương trong vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa ba xe giường nằm xảy ra trên quốc lộ 20 đoạn qua huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng vào rạng sáng ngày 11 tháng 8 đã xuất viện trở về nhà trong chiều cùng ngày.
Theo Trung tâm Y tế huyện Đạ Huoai, hầu hết các nạn nhân chỉ bị thương nhẹ nên sau khi tiến hành kiểm tra chẩn đoán, các bác sĩ đã cho 6 bệnh nhân xuất viện.
Riêng anh Nguyễn Minh Đăng, phụ xe khách giường nằm Phương Trang bị dập lá lách nên được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa 2 Lâm Đồng phẫu thuật.
Hiện nay tình trạng sức khỏe bệnh nhân đã dần ổn định.
Trước đó vào khoảng 2 giờ ngày 11 tháng 8 tại km 85 quốc lộ 20 đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa ba chiếc xe khách giường nằm.
Vụ tai nạn xảy ra khi xe khách Thành Bưởi đang lưu thông bất ngờ giảm tốc độ để tránh một chiếc xe tải bị lật đang nằm trên đường.
Khiến xe Phương Trang do tài xế Nguyễn Trần Thiện điều khiển chạy phía sau không kịp tránh đã đâm vào đuôi xe Thành Bưởi.
Tiếp đó một xe khách khác của hãng Phương Trang điều khiển chạy ngay phía sau cũng bất ngờ không phanh kịp, đâm vào đuôi xe của tài xế Nguyễn Trần Thiện.
Cú va chạm liên tiếp đã làm tài xế Bùi Hữu Trần Khánh thiệt mạng và 7 người khác bị thương, cả ba chiếc xe cũng bị hư hỏng một phần.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi vào chiều tối qua tại km 1039 700 quốc lộ 1A thuộc thôn Long Hội, xã Bình Long, huyện Bình Sơn.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa xe ô tô khách và xe ô tô chở gạch.
Làm 7 người bị thương, trong đó có hai tài xế bị thương nặng. Vụ tai nạn đã làm ách tắc giao thông cả một đoạn đường dài.
Ô tô khách biển số 9900450 của anh Đào Văn Điền ở thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh do tài xế Nguyễn Văn Cách.
Ở thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh điều khiển theo hướng Bắc vào Nam, đến địa điểm trên, bất ngờ húc với xe ô tô biển số 76K.
Do Dương Phương Vũ, 56 tuổi, ở thôn Phước Thiện, xã Bình Hải, huyện Bình Sơn điều khiển ngược chiều.
Hậu quả, 7 người trên hai xe khách bị thương. Riêng xe khách, tài xế xe Dương Phương Vũ và 5 hành khách bị thương.
Tôi ngồi ở giữa xe gần cuối. Thì nói chung là chỉ có tài xế phụ bị, thế nhưng một số bà con là bị nhẹ.
Tương đối mạnh chứ không phải là nhẹ đâu, nhưng bởi vì xô hết người dồn về đằng trước. Thì trong lúc đó tôi cũng đang ngủ gật.
Không để kỹ lên.
Vụ tai nạn làm hai xe hư hỏng nặng, các phương tiện lưu thông trên tuyến đường.
Quốc lộ 1A bị kẹt hàng giờ. Lực lượng công an xã Bình Long và công an huyện Bình Sơn đã kịp thời có mặt tổ chức đưa số người bị thương đi cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Đồng thời phân luồng điều tiết giao thông, khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Vấn đề những số người mà bị thương tích thì được cứu chữa kịp thời. Thì còn một số người mà không bị thương tích thì cũng giờ cũng sắp xếp chỗ nghỉ ngơi và bảo vệ tài sản ổn định, không mất tài sản gì.
Thời gian qua, tại đoạn đường trên thường xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, nguyên nhân do các xe khách phóng nhanh vượt ẩu.
Tòa án Nhân dân huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang vừa mở phiên tòa xét xử lưu động tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trung Ứng.
Trú tại ấp Tân Hưng 2, xã Tân Phú, 6 tháng tù giam về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ, quy định tại điều 202 Bộ luật hình sự.
Theo cáo trạng, vào ngày 25 tháng 3 năm 2015.
Nguyễn Trung Ứng điều khiển xe mô tô đến đoạn đường thuộc ấp 3 xã Long Trị thì đụng vào ông Dương Văn Huyện, trú cùng địa phương, làm cho người và xe ngã xuống mặt đường.
Hậu quả, ông Huyện bị thương nặng và tử vong sau đó.
Theo kết quả khám nghiệm hiện trường, thì nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn giao thông trên là do Nguyễn Trung Ứng điều khiển xe không đi bên phải theo chiều đi của mình, đồng thời nồng độ cồn trong máu vượt quá.